Thưa quý vị, từ ngày 14 tháng 4, Quảng Ninh là địa phương đầu tiên triển khai chiến dịch tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Sau một tháng triển khai, Bộ Y tế cho biết có ít nhất 2,5 triệu liều vaccine đã được tiêm cho trẻ trong độ tuổi này.
Về tiến độ tiêm vaccine, Bộ Y tế vừa có văn bản yêu cầu đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng, bắt đầu tiêm mũi thứ hai.
Và lưu ý phụ huynh nên để ý tới các phản ứng của con trẻ vì mũi tiêm vaccine thứ hai sẽ có phản ứng nặng hơn so với mũi 1.
Theo thống kê của Bộ Y tế cho biết, đến hết ngày 15 tháng 5, có tổng cộng 216,96 triệu liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm trên cả nước.
Trong đó hơn 197 triệu liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên và hơn 17,4 triệu liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Với chiến dịch tiêm vaccine COVID-19 cho nhóm trẻ từ 5 đến dưới
Tuổi, sau một tháng triển khai, hơn 2,7 triệu liều đã tiêm.
Như vậy, hơn 2,5 triệu trẻ đã tiêm ít nhất một mũi vaccine COVID-19.
Một số địa phương đã bắt đầu tiêm mũi 2 cho các trẻ đủ điều kiện sức khỏe, không có chống chỉ định, không phải trì hoãn tiêm và đủ khoảng cách về thời gian.
Theo Bộ Y tế, thống kê đến sáng nay 16 tháng 5, trong số hơn 2,5 triệu trẻ trong độ tuổi từ 5 đến dưới 12 tuổi đã tiêm vaccine COVID-19.
Có 206 trẻ đã tiêm mũi hai.
Các vaccine COVID-19 tiêm cho nhóm trẻ này là vaccine Moderna và Pfizer, liều cơ bản gồm hai mũi tiêm vaccine cùng loại.
Theo chuyên gia tiêm chủng của Bộ Y tế, vaccine COVID-19 tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi là vaccine sử dụng công nghệ mRNA hay RNA thông tin.
Đây là công nghệ được phát triển nhiều tuần trước đây nhằm tạo ra thuốc điều trị ung thư và các bệnh lý nguy hiểm khác.
Cơ quan chuyên môn của Bộ Y tế đã phân bố gần 5 triệu liều vaccine COVID-19 để các tỉnh, thành phố tiêm cho.
Trẻ trong nhóm tuổi này.
Về tiến độ tiêm vaccine này, Bộ Y tế vừa có văn bản yêu cầu đẩy nhanh cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Đảm bảo an toàn, hiệu quả và hoàn thành việc tiêm cho trẻ đủ điều kiện tiêm chủng trong quý 2.
Góp phần phòng chống dịch hiệu quả trong điều kiện học tập trung.
Bộ Y tế cũng thông tin tới các vị phụ huynh hãy lưu tâm và quan sát các phản ứng của trẻ sau khi tiêm mũi 2.
Với đặc thù là sẽ gây ra nhiều phản ứng hơn so với mũi vaccine số 1.
Cha mẹ cần theo dõi các trẻ ít nhất 30 phút sau khi tiêm và vài ngày sau khi đi tiêm chủng về.